Hiện nay đang có nhiều ý kiến trái chiều về việc Hà Nội ra văn bản không được phép live stream trực tiếp buổi tiếp công dân tại trụ sở tiếp công dân của thành phố Hà Nội.
Theo quyết định số 02 ngày 14 tháng 2 năm 2019 của Ban Tiếp dân thành phố Hà Nội, công dân sẽ được tạo điều kiện quay phim, chụp ảnh, ghi âm buổi tiếp dân theo đúng các quy định của pháp luật.
Trước đó, quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc không được ghi âm, ghi hình khi chưa được sự đồng ý của cán bộ tiếp dân cũng đã nhận được nhiều sự đồng tình từ phía người dân.
Đối với tôi thì tôi thấy thì nó cũng hợp lý thôi. Đó là thể hiện sự tôn trọng của mình đối với dân của chúng tôi.
Tiếp dân hoặc là giải quyết khiếu nại, tố tụng đồ bất cứ một cái vấn đề gì liên quan tới cái quyền lợi của cá nhân của cái người đó.
Thì muốn ghi ảnh hoặc ghi âm, ghi lại ảnh âm thanh thì ghi âm hình thì mình phải được sự xin phép trước và được sự đồng ý.
Thì mình mới làm. Còn nếu không đồng ý thì mình cũng nên tôn trọng và không được ghi âm ghi hình một cách bừa bãi.
Quyết định số 02 cũng quy định trong quá trình quay phim chụp ảnh, ghi âm, thấy công dân có hành vi, lời nói phản cảm, làm mất tập trung, mất trật tự tại trụ sở, làm gián đoạn, ảnh hưởng xấu đến buổi tiếp.
Thời gian tiếp công dân khác như dí thiết bị ghi âm, ghi hình vào mặt cán bộ tiếp công dân, có lời lẽ thiếu tôn trọng, xúc phạm đến cá nhân, tổ chức, cơ quan nhà nước, phát live stream hoặc các hình thức.
Phát hình ảnh, âm thanh trực tiếp ra bên ngoài phòng tiếp hoặc có khả năng làm lộ bí mật người tố cáo thì người tiếp công dân dừng buổi tiếp để nhắc nhở, chấn chỉnh, bảo đảm theo quy định.
Trong quy định này thì không có cái từ cấm livestream, mà trong quy định này chỉ ghi rõ là trong trường hợp mà công dân đang trong quá trình ghi âm ghi hình mà có những cái lời lẽ thiếu tôn trọng.
Mà có gây ảnh hưởng đến buổi tiếp cũng như ảnh hưởng đến các công dân khác, hoặc là trong quá trình có thể làm lọt.
Lộ bí mật tố cáo và thực hiện cái việc livestream thì cán bộ phải dừng buổi tiếp để chấn chỉnh và nhắc công dân để làm sao cho thực hiện đúng quy định.
Đối chiếu sang luật khiếu nại tố cáo thì quy định này là phù hợp.
Luật tố cáo đã quy định rất là cụ thể. Thứ nhất là phải giữ bí mật cho cái người tố cáo.
Tuyệt đối không được tiết lộ danh tính, địa chỉ cũng như là gia đình của cái người tố cáo.
Thứ hai là luật tố cáo cũng quy định.
Rất rõ các cái biện pháp để bảo vệ người tố cáo, bảo vệ ở nơi làm việc, bảo vệ ở nơi ở.
Như vậy quy định này không trái với luật định mà nó còn góp phần bảo vệ bí mật của người khiếu nại, tố cáo.